Tích cực điều tra trong đêm, vào lúc 6 giờ 30 phút sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị nghiệp vụ đã bắt giữ được hai đối tượng.
Gây ra vụ cướp tiệm vàng tại huyện Kim Thành.
Hai đối tượng này là Nguyễn Văn Doanh và Lương Văn Đạt, trú tại thành phố Hải Phòng.
Bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà của Đạt.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày bảy tháng 6, hai đối tượng này đi xe máy chưa rõ biển số.
Đội mũ bảo hiểm đến cửa hàng vàng, dùng búa đập vỡ tủ kính rồi cướp đi nhiều tài sản.
Phát hiện sự việc, chủ cửa hàng cùng với con trai đã chạy tới ngăn cản.
Thì một trong hai thanh niên này đã dùng súng bắn trả khiến cho anh Nguyễn Đăng Ninh.
Là con trai của chủ tiệm vàng bị thương ở bụng.
Ngay sau đó, hai thanh niên đã để lại xe máy và bỏ chạy.
Nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Để chỉ đạo lực lượng chức năng phá án.